Thưa quý vị, sáng nay, trước giờ khai mạc kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại biểu Quốc hội.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Cùng các đại biểu Quốc hội đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trong tiếng quân nhạc trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đại biểu Quốc hội.
Kính cẩn nghiêng mình, bày tỏ lòng thành, biết ơn vô hạn với công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Người đã công hiến cả cuộc đời cho dân tộc, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta.
Làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đại biểu Quốc hội đã tới đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.